Tín hiệu giao thông cho phù hợp với trạng thái giao thông các hướng, chú trọng phương án phân luồng từ xa kết hợp với lực lượng giải quyết giao thông tại chỗ. Lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải Hà Nội khẳng định sẽ tiếp tục đánh giá ưu nhược điểm của phương án tổ chức giao thông hiện nay để có phương án điều chỉnh hợp lý nhất, phát huy tối đa hiệu quả điều kiện hạ tầng giao thông hiện có. Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Hà Nội cho biết, từ ngày 23 tháng 11, công ty chính thức khởi động chương trình khuyến mại giảm giá 50% cho hơn 14.000 vé tàu trên các tuyến trong tháng 11 và
Đợt khuyến mãi này áp dụng đối với các mắc tàu khách thống nhất tuyến Hà Nội Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội Vinh, Hà Nội Lào Cai, Hà Nội Hải Phòng chạy trong khoảng thời gian từ 23 tháng 11 đến ngày 30 tháng 12 năm 2000.
Công ty dành tổng cộng 14.216 vé giảm giá 50.
Chia đều cho các ngày trong tuần.
Hành khách có thể mua vé tàu khuyến mại giảm giá tại ga đi tàu, mua vé qua các đại lý bán vé tàu hỏa, qua tổng đài bán vé và chăm sóc khách hàng 1900 0109, qua các website dsvn.vn, vé tàu online.vn.
Tiếp theo sau đây là câu chuyện liên quan đến vấn đề đỗ xe tại khu đô thị lớn tại nước ta.
Hiện tại các khu dân cư, đặc biệt là tại khu trung cư, không khó để thấy cảnh ô tô đỗ kín tại các lối đi.
Điều này tiềm ẩn nguy cơ gây mất an toàn giao thông và đôi lúc đã có tai nạn xảy ra vì xe ô tô đỗ tràn lan.
Vụ tai nạn xảy ra mới đây tại một khu trung cư tại Long Biên, Hà Nội.
Một chiếc xe ô tô vì cố tình vượt chiếc xe đạp đi cùng chiều.
Trên đường hai bên đều có ô tô đỗ khiến người phụ nữ ngã văng xuống đất.
Rất may vụ tai nạn chỉ làm người đi xe đạp bị thương nhẹ, nhưng đã cho thấy nguy cơ mất an toàn tại các khu đô thị, khu chung cư khi xe ô tô đỗ lấn chiếm hết đường đi.